Đã có hơn 4,18 triệu liều vaccine phòng COVID-19 được tiêm chủng tại Việt Nam. Còn vào sáng nay thì Việt Nam có thêm 1.438 ca mắc COVID-19 mới, trong đó thành phố Hồ Chí Minh vẫn chiếm nhiều nhất với 1.071 ca. Đến nay.
Việt Nam ghi nhận tổng cộng 42.288 bệnh nhân. Trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh trên địa bàn, Thành phố Hồ Chí Minh cho biết sẽ triển khai tiêm 1 triệu liều vaccine phòng COVID-19 cho người dân thuộc đối tượng dễ tổn thương, đối tượng có nguy cơ cao kể từ ngày 18 tháng 7.
Đây là đợt tiêm chủng thứ 5 của thành phố, dự kiến sẽ kéo dài trong vòng 2 tuần.
Theo đó, thành phố sẽ thành lập 312 điểm tiêm chủng tại các trạm y tế quận, huyện.
Mỗi quận huyện sẽ tiêm một điểm tiêm ngoài và có sự hỗ trợ của một số bệnh viện trên địa bàn thành phố để tiêm chủng cho các đối tượng đặc biệt.
Dự kiến là mỗi ngày mỗi điểm sẽ tiêm 120 người so với công suất tối đa 200 người theo quy định của Bộ Y tế.
Điều này giúp bảo đảm giãn cách trong bối cảnh thành phố đang thực hiện nghiêm chỉ thị số 16.
Được biết, đối tượng tiêm vaccine lần này là những người dễ bị tổn thương và nằm trong các vị trí nguy cơ rất cao và nguy cơ cao trên địa bàn quận huyện, thường xuyên di chuyển tiếp xúc trong cộng đồng, người lớn tuổi có bệnh nền.
Ngoài ra còn có nhóm ưu tiên theo nghị quyết số 21.
Sáng nay, Công an tp Hồ Chí Minh đã bắt được tử tù Nguyễn Kim An, sinh năm 1995, quê huyện Tánh Linh, tỉnh Bình Thuận, sau khi đối tượng này bỏ trốn khỏi trại tạm giam Chí Hòa từ ngày 13 tháng 7.
Nguyễn Kim An là đối tượng bị Tòa án nhân dân cấp cao tại tp Hồ Chí Minh tuyên tử hình về hai tội giết người và cướp tài sản.
Trước đó vào ngày 15 tháng 7, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh đã ra quyết định truy nã bị can về tội trốn khỏi nơi giam giữ.
Nguyễn Kim An là đối tượng đã sát hại Lưu Vĩnh Đạt, trú tại quận Bình Tân vào đêm ngày 26 tháng 2 năm 2000.
An và Đạt là bạn học tại Trung tâm Công nghệ và Nội dung số VTC, quận Bình Tân, tp Hcm.
Do biết Đạt có tài sản nên An đã nảy sinh ý định sát hại bạn để cướp bán lấy tiền tiêu xài.
Giữa năm 2015, An bị Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh tuyên án tử hình.
Trong phiên xử phúc thẩm, Tòa án Nhân dân cấp cao tuyên phạt y án.
Thực hiện nhiều vụ trộm cắp xe máy trên địa bàn các tỉnh, đối tượng Phạm Tuấn Anh, trú tại xã Vĩnh Hồng, huyện Bình Giang, tỉnh Hải Dương, vừa bị công an huyện Cẩm Giàng khởi tố bắt giam.
Từ tháng 2 năm 2021 đến khi bị bắt vào đầu tháng 7, Tuấn Anh đã thực hiện 3 vụ trộm cắp xe máy tại các tỉnh Yên Bái, Hưng Yên và Hải Dương.
Và một vụ lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản cũng liên quan đến xe máy trên địa bàn huyện Cẩm Giàng.
Tổng số tiền qua các vụ việc được làm rõ là 100 triệu đồng.
Phần cuối là những thông tin về truy nã tội phạm. Xin kính chào tạm biệt. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Văn phòng cơ quan cảnh sát điều
Phép, Phòng An ninh điều tra Công an tỉnh Bắc Ninh đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Thị Cúc, sinh năm 1982, hộ khẩu thường trú tại thôn Cao Thọ, xã Vạn Ninh, huyện Gia Bình, tỉnh Bắc Ninh.
Bên cạnh đó, Phòng An ninh điều tra Công an tỉnh Bắc Ninh còn ra quyết định truy nã đối với đối tượng Phạm Thị Hằng, sinh năm 1973, hộ khẩu thường trú tại thôn Đông, xã Cảnh Thụy, huyện Yên Dũng, tỉnh Bắc Giang về tội tổ chức môi giới cho người khác trốn đi nước ngoài hoặc ở lại nước ngoài trái phép.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.